Trong lúc này, để chủ động phòng tránh cơn bão số 5, người dân tỉnh Phú Yên đang khẩn trương di rời gia súc chăn nuôi trên các bãi bồi, cồn cỏ giữa dòng sông Ba.
Suốt 2 ngày qua, cả một đoạn sông Ba qua huyện Phú Thọ, tỉnh Phú Yên nhộn nhịp trong hành trình di rời gia súc từ bãi bồi Cồn Cỏ lên bờ tránh bão lũ. Đây là cuộc di rời gia súc lớn nhất trong năm.
Báo bão nè thì mình lùa bò về trước, còn nếu mà không kịp thì chở bằng ghe máy cặp lại chở hai con.
Mình chủ động mình sợ bão mình đem về trước, trước bão. Chứ không mà như một lần cứ chờ nước lên tới đây rồi mới đem về là nó hơi trở, nên lùa về sớm một chút.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, có gần 3.000 hộ dân sinh sống dọc sông Ba sẽ bị ảnh hưởng bởi bão số 5.
Riêng hai xã Hòa Thắng và Hòa An, huyện Phú Hòa có trên 100 hộ dân nuôi hơn 300 con bò trên các bãi bồi cồn cỏ giữa lòng sông Ba.
Đây là tài sản lớn đối với người dân nên việc di rời phải được triển khai sớm nhất.